Theo phổ điểm mà Bộ Giáo dục Đào tạo vừa công bố, trừ các khối thi D, D1 có điểm trung bình dưới 15, khối C có điểm trung bình xấp xỉ 15, các khối thi còn lại đều có điểm trung bình trên 15.
Điều này là do phổ điểm các môn tự nhiên như toán, lý, hóa lệch về phía điểm cao, còn phổ điểm của môn tiếng Anh lệch về phía điểm thấp.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Văn Tớp cho rằng kết quả thi năm nay thể hiện sự phân hóa khá rõ đối tượng. Đối tượng thi để tốt nghiệp và đối tượng thi để xét kết quả vào đại học cao đẳng năm 2000.
Cái mặt bằng điểm năm nay thì cũng có sự thay đổi một chút nhưng không nhiều so với năm ngoái, nhưng cái phân hóa tốt hơn, trong đó cái điểm 5, 6, 7 thì nó nhiều hơn.
Và như vậy sẽ dễ dàng cho các cái trường trong cái quá trình là xét tuyển. Rồi cái điểm mà cao là 8, 9 và trên 9 thì nó ít hơn.
Đối với môn lịch sử thì điểm nhiều nhất là 3 điểm, số bài đạt từ 9 đến 10 chiếm 1%.
Điểm bài thi môn ngoại ngữ khá thấp, tập trung khoảng từ 2 đến 4 điểm. Tỷ lệ thí sinh đạt điểm 2,25 chiếm cao nhất.
Phổ điểm có sự phân bố thí sinh theo các mức trình độ giỏi, khá.
Yếu rõ ràng hơn so với phổ điểm chung.
Đối với các thí sinh chỉ xét tốt nghiệp, phổ điểm chủ yếu tập trung từ 1,25 đến 5,5 điểm.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Minh, hiệu trưởng trường Đại học Sư phạm Hà Nội nhận định.
Cách tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay có nhiều ưu việt, tránh được những áp lực đối với phụ huynh, gia đình và xã hội.
Dự báo điểm trúng tuyển của các trường top trên và top dưới sẽ không thay đổi nhiều so với năm.